Bộ Tài chính Mỹ và các cơ quan quản lý ngân hàng khác đã ra thông báo chung đóng cửa ngân hàng.
Signature Bank có trụ sở ở bang New York. Đây là ngân hàng lớn thứ ba phải đóng cửa trong lịch sử nước Mỹ.
Sự kiện diễn ra chỉ 2 ngày sau khi nhà chức trách bang California đóng cửa ngân hàng Silicon Valley Bank.
Động thái đã khiến thị trường chứng khoán Mỹ lao dốc và làm rung chuyển thị trường tài chính toàn cầu.
Khi hàng tỷ đô la Mỹ tiền gửi của nhiều công ty và nhà đầu tư mắc kẹt.
Tuy nhiên, với trường hợp của Signature Bank, các cơ quan quản lý nêu rõ tất cả tiền gửi tại đây sẽ còn nguyên vẹn.
Và người đóng thuế sẽ không bị ảnh hưởng.
Các nhà quản lý ngân hàng New York đã chỉ định cơ quan bảo hiểm tiền gửi liên bang FDIC.
Là nơi nhận tiền bán các tài sản của Signature.